Bắt đầu từ ngày mai ngày 14 tháng 7, Hà Nội sẽ triển khai 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn.
Cùng với các đường ngang ngõ tắt, đường nhánh, bến thủy nội địa ra vào thành phố và các bến tàu, bến xe liên tỉnh.
Thời gian hoạt động là 24 trên 24 giờ.
Theo đó, Công an thành phố Hà Nội sẽ chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức các chốt trực cố định.
Tại các bến tàu, bến xe liên tỉnh, các chốt trực lưu động tại các tuyến đường cửa ngõ ra vào thủ đô.
Để kiểm soát toàn bộ lưu lượng phương tiện vận tải hành khách.
Các chốt trực bao gồm các lực lượng công an, quân đội, thanh tra giao thông, y tế, dân phòng của các quận, huyện, thị xã.
Tại các chốt trực, người dân về Hà Nội kê khai y tế, đo thân nhiệt, kiểm tra việc chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Có thể xét nghiệm nhanh COVID-19 trong trường hợp nghi ngờ, khử trùng trường hợp cần thiết.